Trong chiều 16 tháng 10. Ông Phan Thanh Hùng, Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Hai người mất tích khi đi đánh cá trên sông Bồ được xác định là ông Trần Minh Đê, 65 tuổi.
Cùng vợ là Võ Thị Tê, trú tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà.
Gia đình và chính quyền địa phương đã triển khai tìm kiếm hai nạn nhân.
Nhưng đến sáng 17 tháng 10 vẫn đang mất tích.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong 24 giờ qua đã có mưa to, mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 90 đến 170 mm.
Một số nơi cao hơn như Phú Đa là 231 mm, Kim Long 246 mm, Thành phố Huế 237 mm.
Lũ trên sông Bồ đã vượt trên báo động 1.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát thông tin cảnh báo các vị trí có nguy cơ sạt lở đất đá.
Vùng đồi núi, sạt lở bờ sông, bờ biển trên địa bàn để các địa phương đơn vị chủ động theo dõi.
Phòng ngừa và ứng phó với sự cố thiên tai mưa lũ bão lụt.
Tại tỉnh Quảng Bình, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Mưa lớn trong hai ngày 16 và 17 tháng 10 đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập.
Ban chỉ huy dự kiến dựa vào tình hình thực tế tại địa phương để di rời dân ra khỏi các vùng nguy hiểm.
Gồm vùng ven biển và cửa sông.
Dự kiến di dời dân trong trường hợp trên báo động 3, toàn tỉnh có 18.967 hộ trên 65.893 người cần di dời.
Dự kiến từ chiều tối 17 tháng 10, tỉnh Quảng Bình tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng.
Nhiều khu vực thấp trũng nước dâng cao đã gây ngập.
Tại tỉnh Quảng Trị, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Rông cho biết một nam thanh niên bị nước lũ cuốn trôi khi đi qua khu vực đập tràn thuộc thôn Ly Tôn, xã Tà Long.
Nạn nhân được xác định là HVG, sinh năm 2001, trú ở khóm 6 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Cơ quan chức năng cho biết anh Dê bị nước lũ cuốn trôi khi đang trên đường về thăm người thân ở huyện Đắk Rông.
Ông Thái Ngọc Châu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Rông cho biết, đang huy động các lực lượng phối hợp với các nhà máy thủy điện trên địa bàn tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên do mưa lớn vẫn tiếp tục, nước ở các sông suối dâng cao và chảy xiết nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn, nên đến sáng 17 tháng 10 vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Ông Võ Văn Hưng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có công điện khẩn triển khai các biện pháp khẩn cấp ứng phó mưa lũ.
Ông Hưng yêu cầu gia cố các lồng bè, rà soát các khu vực nguy cơ ngập lụt sạt lở để di rời dân, cấm người đi qua khu vực ngập sâu, nước chảy xiết và dự trữ lương thực sẵn sàng ứng cứu tại chỗ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, một trận lốc xoáy kinh hoàng xảy ra vào rạng sáng 17 tháng 10 đã khiến hàng chục ngôi nhà ở thôn Vĩnh Trà, xã Bình Thạnh và thôn Bình An Nội, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn bị tốc mái hư hỏng nặng.
Cụ thể, một cơn lốc xoáy cường độ mạnh đã quét qua khu vực thôn Vĩnh Trà, xã Bình Thạnh, Bình Sơn, khiến 33 ngôi nhà bị tốc mái, hư hại trên 70%.
Trong đó có 11 nhà bị tốc mái hoàn toàn, ước tổng thiệt hại hàng tỷ đồng. Ngoài ra, 12 ngôi nhà ở thôn Bình An Nội, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn cũng bị thiệt hại sau cơn lốc xoáy. Ông Nguyễn Văn Thắng, Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện.

Kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết, mưa lũ cũng khiến nhiều tuyến đường liên xã tại huyện Đông Giang, Nam Giang, Nam Trà My, Phước Sơn bị chia cắt hoàn toàn. Hiện toàn tỉnh Quảng Nam chưa có thiệt hại về người.
Tại Đà Nẵng, mưa rất to tại thượng nguồn sông Cu Đê, huyện Hòa Vang làm nước sông dâng cao, gây ngập đường giao thông ở thôn Nam Yên và cô lập thôn Lộc Mỹ, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang từ đêm 16 tháng 10 đến sáng sớm nay.
Ngoài ra, lũ trên sông Yên đã tràn bờ, dự kiến gây ngập một số tuyến đường giao thông ở huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ từ trưa 17 tháng 10.
Hàng nghìn hộ dân ở Tây Nguyên bị ngập lụt. Cơn mưa lớn kéo dài suốt đêm qua kèm lượng lớn từ các hồ đập xả lũ khiến hàng nghìn hộ dân ở Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum bị ngập sâu.
Đến sáng 17 tháng 10, nhiều khu vực ở ba tỉnh vẫn mưa rất to, mực nước trên các sông suối lên nhanh, các hồ chứa bắt đầu xả lũ, khiến hàng nghìn hộ dân ở hạ nguồn bị ngập cục bộ, cây trồng ngập sâu trong lũ.
Ở huyện Phú Thiện, Gia Lai, lượng nước trên các suối đổ về sông Ayun lớn cùng với việc xả lũ công trình thủy lợi Ayun Hạ, một số khu vực dọc sông, vùng ven các suối gây ngập cục bộ ở thôn Dì Lâm, Kim Môn, Hải Yên, xã Chư A Thai, Ia A Ke, thị trấn Phú Thiện.
Hiện nước đã rút và địa phương xử lý khắc phục, đảm bảo cuộc sống người dân. Ông Bùi Trọng Thành, trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Phú Thiện cho biết, mưa lũ không gây thiệt hại nhà cửa, công trình giao thông thủy lợi, song khiến 58 hecta cây trồng bị ngã đổ, ngập úng, thiệt hại trên 700 triệu đồng.
Tại huyện Đắk Glei, Kon Tum, mưa lớn làm nước sông Poco dâng cao, cầu treo bắc qua sông nối thị trấn Đắk Glei với thôn Đông Sông Đông Thượng đã bị nước lũ cuốn trôi mố cầu.
Song khu vực gần cầu còn có hai cây cầu kiên cố khác nên người dân vẫn qua lại được, không bị chia cắt. Hiện chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo không để người dân đi qua các vị trí bị sạt lở ngập lụt, đồng thời huy động các lực lượng tại chỗ hỗ trợ di rời người dân, tài sản ra khỏi nơi nguy hiểm.
Tuyến đường tỉnh lộ 677 nối xã Đắc Rinh, Đắc Si đến xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy bị sạt lở ở một số điểm. Tại thành phố Kon Tum, nước sông Đắc La bắt đầu dâng. Mưa lớn kéo dài khiến một số tuyến đường trên địa bàn thành phố bị ngập úng cục bộ, cản trở giao thông.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Kon Tum, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to, nguy cơ sạt lở lũ quét tại các huyện Tu Mơ Rông, Con Rẫy, Đắk Glei, Kon Plông.
Bên cạnh đó, từ nay đến rạng sáng mai, mực nước trên các sông Đắk La, Đắk Tờ San, Poco, Đắk Pxi tiếp tục dâng cao, đạt mức báo động 3. Nước lũ sẽ gây ngập lụt ở các vùng trũng thấp thuộc các huyện Đắk Tô, Đắk Hà, Con Rẫy, Đắk Lây, Con Plong, Tu Mơ Rông và thành phố Kon Tum.
Ở Đắk Lắk, tính đến tối 16 tháng 10, hơn 150 hộ dân ở huyện Ea Súp và Ea H'leo phải sơ tán, ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét. Trên 1.400 hecta cây trồng bị ngập, nước lũ lên nhanh khiến một số xã bị cô lập.
Đường giao thông xói lở hư hỏng.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng, từ nay đến 18 tháng 10, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi và Bắc Tây Nguyên mưa 100 đến 300 mm.
Có nơi trên 300 mm.